Thưa quý vị, từ ngày mai mùng 1 tháng 4, thuế bảo vệ môi trường sẽ chính thức được giảm.
Theo đó thì mỗi một lít xăng sẽ được giảm khoảng 2.000 đồng.
Đối với dầu diesel, dầu ma rút và dầu nhờn là 1.000 đồng một lít.
Mỡ nhờn là 1.000 đồng một kg, dầu hỏa là 700 đồng một lít.
Thông tin này hiện đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Đón chờ giá xăng dầu tại kỳ điều chỉnh tiếp theo sẽ tăng giảm như thế nào?
Thời gian qua thì câu chuyện về biến động của giá xăng dầu đã tác động mạnh đến nhiều hoạt động kinh tế.
Sinh hoạt của người dân và trong bối cảnh lịch sử Covid-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Việc điều chỉnh giảm mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu, mỡ nhờn là một giải pháp phù hợp và cần thiết.
Đồng thời cần có giải pháp điều hành để ổn định thị trường xăng dầu trong nước.
Tại buổi họp báo thường kỳ Bộ Công Thương vào chiều ngày 30 tháng 3.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải cho biết giá xăng sẽ được điều chỉnh sớm hơn.
Tại kỳ điều chỉnh ngày 1 tháng 4 do việc giảm thuế bảo vệ môi trường có hiệu lực.
Thế nhưng vẫn chưa thể khẳng định được giá xăng dầu có thể giảm bởi còn phụ thuộc vào giá thế giới.
Theo tính toán, trường hợp giá thế giới tăng 3.000 đồng một lít thì trong nước sẽ phải tăng 1.000 đồng một lít.
Trong khi đó, hiện giá dầu thô đã bắt đầu hạ nhiệt.
Mong muốn giảm giá xăng dầu là điều được nhiều ý kiến cư dân mạng chia sẻ.
Giảm giá thôi, mức giá hiện tại làm cho đời sống của người dân quá khó khăn.
Mong là giá xăng được giảm ít nhất 2.000 đồng, còn hơn thì càng tốt.
Lần trước giá xăng thế giới giảm gần 30% mà ở Việt Nam chỉ giảm 3%.
Không biết lần này thì sẽ như thế nào.
Xăng mỗi lần tăng giá thì tăng kịch trần, đến khi giảm thì giảm dưới sàn.
Chu kỳ 10 ngày hay ngắn hơn không quan trọng bằng việc tăng giảm tương ứng thực tế.
Tôi chỉ biết trước khi biến động thì xăng 22 đến 23 nghìn một lít.
Hy vọng là điều chỉnh giảm sâu mà không phải tăng mạnh.
Hoặc giảm được vài trăm đồng cũng gọi là điều chỉnh cho có.
Hiện giá xăng dầu Việt Nam đang được điều chỉnh theo diễn biến của giá thế giới.
Và có độ trễ nhất định do điều hành theo chu kỳ 10 ngày.
Và hiện mỗi lít xăng RON 95 tăng lên sát 30.000 đồng, mức cao nhất từ trước đến nay.
Áp lực khi giá xăng dầu tăng đã tác động lớn tới các ngành sản xuất, tiêu dùng, dịch vụ.
Vì vậy, nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã bày tỏ.
Các cơ quan quản lý còn có thể tính thêm các.
Phương án giảm chính sách thuế khác.
Hiện nay, mặt hàng xăng dầu đang chịu cùng lúc nhiều thuế.
Trong khi xăng dầu không phải là hàng hóa xa xỉ đã phải chịu thuế bảo vệ môi trường.
Lại phải gánh cả thuế tiêu thụ đặc biệt.
Việc giảm thuế tiêu thụ đặc biệt đối với xăng giúp giảm giá bán mặt hàng này.
Thời điểm này nên tạm thời miễn giảm thuế tiêu thụ đặc biệt đối với xăng dầu.
Trong bối cảnh vừa lao đao vì dịch, nay xăng dầu liên tục leo thang thì không đỡ nổi.
Khi nào doanh nghiệp hồi phục?
Khi đó sẽ thu bù sau.
Việc giảm miễn các loại thuế tính trên tỷ lệ phần trăm giá thành sẽ bảo đảm tính linh hoạt.
Trường hợp nguồn thu từ các loại thuế, phí cố định trên giá xăng dầu bị giảm.
Do các chính sách điều tiết mới thì sẽ được cân đối một phần bởi nguồn thu từ dầu thô xuất khẩu.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng cho rằng việc đảm bảo nguồn cung xăng dầu trong nước là nút thắt quan trọng.
Thông tin từ.
Bộ Công Thương cho biết, hiện nhà máy Nghi Sơn chỉ cung cấp từ 35 đến 40% sản lượng xăng dầu.
Dẫn tới việc không cung ứng đầy đủ gây ra thiếu lên đến 17 20% thị phần của cả nước.
Trên cơ sở đó, việc đưa ra những tính toán chi tiết không tạo ra áp lực về giá xăng dầu.
Cho việc đáp ứng đủ nhu cầu của người dân, doanh nghiệp là điều được nhiều cư dân mạng quan tâm.
Chiến lược bình ổn là vì phải có dự trữ xăng dầu quốc gia riêng.
Cần phải có chiến lược dự trữ đảm bảo, đồng thời có các giải pháp linh hoạt để đảm bảo được cân đối cung cầu trong nước.
Sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu một cách hợp lý, có như vậy mới không tạo ra cú sốc nhiệt khi giá xăng dầu tăng, hỗ trợ thiết thực.
Kiểm soát nguồn cung đi đôi với sử dụng linh hoạt công cụ bình ổn xăng dầu.
Phải tăng cường công tác dự báo để có những giải pháp ứng phó phù hợp, tránh bị động khi giá xăng dầu thế giới tăng cao.
Giá xăng dầu tăng hay giảm sau kỳ điều chỉnh ngày 1 tháng 4? Đây là nội dung đang nhận được nhiều sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Bạn có những dự báo như thế nào về giá xăng dầu? Hãy cùng chia sẻ trên fanpage.